Chính lúc cuộc điều tra tưởng chừng như đi vào bế tắc thì các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên nhận được một nguồn tin.
Hôm nạn nhân Dương Đình Bằng mất tích lại thấy vợ là Trương Thị Thưa hùng hục dọn dẹp nhà cửa từ sáng sớm.
Nguồn tin này cũng cho biết đây là hiện tượng rất lạ, bởi từ khi Thưa về làm dâu, chưa bao giờ họ thấy chị ta chịu khó như thế này.
Chị ta lau chùi, quét khắp các tầng nhà, liên tục mang rác đi đổ.
Không những thế, Thưa còn đốt rất nhiều đồ đạc, ngọn lửa cao đến mức lên gần tới nóc nhà gây cháy bếp.
Và một điều kỳ lạ nữa là khi Dương Đình Bằng vắng nhà, Thưa còn sốt sắng gọi điện thoại khắp nơi cho bạn bè của chồng, đi khắp mọi nơi hỏi han thông tin, có hôm dùng xe ô tô đi đến cả sáng hôm sau.
Đây cũng là một điểm đáng nghi bởi Bằng là đối tượng cờ bạc.
Gia đình vợ con quá quen với việc vắng nhà.
Với những biểu hiện bất thường, mọi nghi vấn tập trung vào người vợ của nạn nhân. Chiếc xe ô tô của vợ chồng Bằng được trinh sát bí mật kiểm tra. Qua quá trình chúng tôi tiến hành điều tra và xác minh thì trinh sát cũng đã phát hiện có những cái vấn đề nó cũng đặc biệt và nó.
chiếc xe ô tô của vợ trong bằng được trinh sát bí mật kiểm tra
Gia đình anh Bằng thì cũng có những cái vết máu mà rất là lạ.
Hơn nữa là trong nhà thì có những cái mùi tanh lạ cũng khác thường, kiểu như là cái mùi của máu người.
Như vậy, hướng điều tra lúc này đã có điểm cụ thể.
Các trinh sát đã khéo léo tiếp cận hai đứa con của nạn nhân.
Các cháu cho biết, tối mùng 10 tháng 11, nghe tiếng cạch lớn, khi cháu mở mắt thì thấy bố nằm gục dưới nền nhà, lăn qua lăn.
Mẹ thì ngồi trên giường.
Sáng dậy cháu thấy vết hồng như máu trên tường.
Cháu hỏi thì mẹ thưa, nói bố nôn ra lòng lợn tiết canh.
Sau đó cháu không còn nhìn thấy bố nữa.
Ngay sau khi mà chúng tôi đã có những cái tài liệu chứng cứ nhất định.
Thì chúng tôi xác định là đối với Trương Thị Thưa sinh năm 19.
Là vợ của anh Bằng có những biểu hiện bất thường.
Tức là khi mà anh Bằng chết như vậy thì chị khóc.
Nức nở. Thế nhưng mà có một cái tình tiết, tức là thỉnh thoảng là chị nhìn trộm công an đến nhà một cách là khác thường.
Đến sáng ngày 15 tháng 11, cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã có nhiều chứng cứ.
Để xác định chính Thưa trực tiếp liên quan đến cái chết của chồng.
Lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nhà Trương Thị Thưa được thực hiện vào 10 giờ sáng ngày 15 tháng 11.
Những người thân và hàng xóm của anh Bằng mới hôm qua còn đau đớn đưa tiễn anh về nơi an nghỉ cuối cùng.
Hôm nay chợt bàng hoàng khi biết người sát hại anh chính là Thưa.
Một số người thân của anh Bằng không chịu nổi cú sốc này đã ngất lịm.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trương Thị Thưa quanh co chối tội.
Chị ta có vẻ khá bình tĩnh. Có thể Thưa đã mường tượng ra giây phút bị bắt này và chuẩn bị sẵn tâm lý.
Tuy nhiên, Thị không thể lý giải nổi những vết máu của anh Bằng trên xe ô tô và trên tường nhà, nền nhà.
Trương Thị Thưa đã phải cúi đầu nhận tội giết chồng.
Một mình bê được. Vứt qua thành cầu.
Hay như thế nào? Vứt quà em ghế xong nó.
Quan cảnh sát điều tra, Trương Thị Thưa khai.
Thị gặp anh Bằng trong một sới bạc và tự nguyện theo về làm vợ.
Thời gian gần đây, anh chồng thua bạc nhiều nên bắt Thị phải đưa tiền hàng cho mình để trả nợ.
Vì thế giữa hai vợ chồng thường xuyên xảy ra cãi vã.
Khoảng 21 h 30 tối ngày 10 tháng 11, sau khi bắt vợ đưa tiền hàng không được.
Anh Bằng yêu cầu vợ phải gọi điện về nhà cho mẹ đẻ ở Lạng Sơn bán mảnh đất đi để lấy tiền cho Bằng trả nợ.
Khi Thưa từ chối thì lập tức bị chồng rút kiếm dí vào cổ đe dọa, bắt phải mở két để lấy tiền đưa cho anh ta.
Nếu như không mở, anh ta sẽ giết.

Vốn cao to hơn chồng nên Thưa dùng.
Tay gạt kiếm ra và đá một nhát vào người Bằng.
Thanh kiếm rơi ra, Thưa hoảng hốt chộp lấy và chém liên tiếp vào đầu và ngực chồng.
đến khi anh bằng nằm im chị ta cũng gục xuống bên cạnh

Sau khoảng một tiếng khi đã bình tĩnh trở lại, Thưa lấy chăn cuốn xác chồng lại rồi cuốn vào túi bọc nệm cho vào thùng sắt kéo xuống nhà dưới.
Khi có người phụ nữ đến quầy để mua thuốc, Trương Thị Thưa đã nhờ cùng bê thùng sắt chứa xác chồng cho vào cốp xe ô tô.
Ngay sau khi trời vừa lờ mờ sáng, Thưa đã hùng hục dọn dẹp nhà cửa, lau các vết máu dính trên tường và nền nhà, mang hết chăn đệm vào bếp châm lửa đốt.
Khoảng 14 giờ ngày 11 tháng 11 năm 2013, Thưa điều khiển xe ô tô có xác của anh Dương Đình Bằng trong cốp lên thôn Thống Nhất, xã Phú Lê, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn, quê của Thưa.
Tại đây, Thị đã gặp Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1983 và Hoàng Văn Tuấn, sinh năm 1976, cùng trú tại thôn Thống Nhất.
Thưa nói với hai đối tượng này là chồng bị xã hội đen giết chết và nhờ hai đối tượng này chôn cất hộ.
Sau đó, Thưa lại lái xe quay về Thái Nguyên.
Sợ không dám chôn, Tuấn và Hồ đã đến nhà mẹ đẻ của đối tượng Nguyễn Thị Uẩn để kể cho bà nghe hết sự việc, thưa nhờ chôn xác chồng.
Sau khi trao đổi với con gái qua điện thoại, bà Uẩn biết con giết chồng.
Bà đã nhờ Tuấn và Hồ chuyển xác anh Bằng ra quốc lộ để thưa bố trí xe đưa trở lại Thái Nguyên.
Đến Thái Nguyên, Thưa đã dùng xe máy cùng Tuấn chở xác anh Bằng ném xuống sông.
Thưa trả cho Tuấn 5 triệu đồng rồi trở về nhà, Tuấn quay trở lại Lạng Sơn.
Về đến nhà để tạo chứng cứ giả và che mắt mọi người.
Trương Thị Thưa sốt sắng đến nhà người quen để tìm chồng.
Hàng xóm lấy làm lạ, bởi từ trước tới nay anh Bằng nhiều lần vắng nhà, có thấy Thưa đi tìm đâu.
Đến 6 giờ sáng ngày 14 tháng 11, quần chúng nhân dân phát hiện xác anh Bằng nổi trên khúc sông Cầu.
Thuộc xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tin người dân phát hiện xác chết đến tay Thừa để tạo chứng cứ là chồng mình bị xã hội đen giết.

thưa đã lấy sắc anh bằng và tìm được sắc anh bằng và tìm được sắc anh bằng
Giác nhắn tin vào số điện thoại của chồng ở nhà với nội dung ra sông mà nhặt xác chồng về.
Với những thủ đoạn đánh lừa mọi người, Thưa đinh ninh rằng cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình.
Nên khi được công an đến báo hung tin, Thưa ung dung đến nhận xác chồng mang về nhà mai táng.
Trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, có thể thấy nguyên nhân xuất phát từ lỗi của nạn nhân.
Cũng giống như vụ án vợ giết chồng ở Đắk Nông xảy ra mới đây.
Người vợ là Phạm Thị Trang đã trở thành sát thủ khi bị người chồng và gia đình nhà chồng đối xử tệ bạc, xúc phạm.
Thậm chí hắt hủi khi không sinh được con trai, khiến lòng tự trọng của người vợ bị tổn thương.
Dẫn tới hành động tự vệ giết người bột phát.
Phạm Thị Trang nhận mức án 8 năm tù giam cho tội ác của mình, nhưng được hoãn thi hành án do đang mang thai đứa con thứ hai.
Trở lại câu chuyện đau lòng mà Trương Thị Thưa đã gây ra.
Có thể chị ta không có ý định giết người ngay từ đầu, nhưng hành vi phi tang xác chồng thì lại là hành vi vô đạo đức không thể chấp nhận được.
Việc cơ quan điều tra chọn thời điểm bắt Trương Thị Thưa sau khi anh Bằng đã được chôn cất xong xuôi, chứ không bắt ngay trong đám tang.
Là để Thưa có cơ hội thắp hương tạ lỗi với.

trương thị thưa đã bắt trương thị thưa sau khi anh bằng đã được trôn cất song xuôi chứ không bắt ngay trong đám tang
Dẫn đến hậu quả khôn lường, đó là sự ra đi vĩnh viễn của người chồng.
Người cha là nước mắt buồn thương của những người thân khi phải gồng mình chứng kiến cảnh gia đình tan nát.
Người thì chết, kẻ đi tù để lại những đứa con bơ vơ, cui cút, không cha không mẹ.